Các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật với những tin tức mới nhất về tình hình an ninh trật tự. Mở đầu là thông tin chúng tôi vừa nhận được từ phóng viên Danh Quốc ANTV Thái Nguyên. Một đối tượng có hành vi mua bán trái phép trên 360 g ma túy các loại vừa bị công an thành phố Thái Nguyên bắt quả tang.
Cụ thể, khi tổ công tác của công an thành phố Thái Nguyên đang làm nhiệm vụ tại khu vực phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên.
Đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Hoài Nam, chú phường Quang Vinh đang tàng trữ hơn 37 gram heroin.
Khám xét nơi ở của Nam, cơ quan công an tiếp tục thu giữ gần 300 g heroin, trên 32 g ma túy tổng hợp.
Một súng tự chế, 22 viên đạn thể thao và nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Đối tượng Nguyễn Thế Dương, trú tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Ngày hôm nay đã bị tòa án cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đưa ra xét xử phúc thẩm về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức theo kháng cáo của bị cáo xin được giảm nhẹ.
Theo cáo trạng, ngày 22 tháng 6 năm 2015, Dương đã ký hợp đồng thuê xe Innova của ông Trần Công Kích ở Đơn Dương.
Rồi mang đi thành phố Hồ Chí Minh cầm cố. Sau đó Dương thuê người làm giả mẫu dấu chữ ký xác nhận của công an xã Lạc Xuân, huyện Đơn Dương.
Và con dấu chữ ký chứng thực để bán xe này lấy 280 triệu đồng.
Tiếp đó, ngày 29 tháng 6 năm 2015, Dương tiếp tục thuê xe ô tô Ford Everest của anh Lê Đình Quang.
Chạy đi thành phố Hồ Chí Minh rồi chiếm đoạt. Tại phiên sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt bị cáo Dương 12 năm tù.
Và buộc bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt. Do không có tình tiết giảm nhẹ mới nên phiên phúc thẩm đã tuyên y án 12 năm tù đối với Nguyễn Thế Dương.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi sử dụng ma túy đá, Lê Huy, 21 tuổi, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, đã gọi xe taxi từ Long Xuyên đi sân bay Cần Thơ.
Trên đường đi thì đối tượng đã bất ngờ tấn công tài xế để cướp đi chiếc xe. Vụ việc xảy ra vào rạng sáng nay trên quốc lộ 91, đoạn qua khu vực cầu Thơm Rơm.
Quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ. Nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố Cần Thơ đã nhanh chóng tổ chức chốt chặn, khống chế đối tượng.
Vào thời điểm trên, anh Võ Thành Thân, 32 tuổi, tài xế của hãng taxi Sao Đỏ, nhận được cuộc gọi của tổng đài báo đến đón khách đi từ Long Xuyên ra sân bay Trà Nóc, Cần Thơ.
Trong tâm trạng chưa hết bàng hoàng, anh Thân cho biết.
Xuống tới dưới là đi vé máy bay mấy giờ. Thì khách thì cũng nói là người nhà đặt cho nên em cũng không biết, để em đi xuống tới dưới em điện thì mới biết.
Em đi thì lúc đó là khoảng độ được chừng nửa tiếng thì gần tới Thâm Rơm.
Thì em mới thấy khách ngủ, em mới dừng lại thì em đi vệ sinh thì khách xuống rồi quýnh vô mặt trước.

Ngay sau khi nhận tin báo, tổ công tác gồm đội tuần tra cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự đặc nhiệm và cảnh sát cơ động công an thành phố Cần Thơ.
Đã bố trí nhanh lực lượng, chốt chặn tại các ngã tư, tuyến đường vào nội ô thành phố.
Quá trình chặn bắt, đối tượng rất liều lĩnh, không dừng xe và chạy với tốc độ trên 100 km một giờ.
Theo quốc lộ 1 theo hướng về thành phố Hồ Chí Minh. Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 23 tháng 2 2017 thì nhận được nguồn tin báo tổng đài 13 là có đối tượng cướp taxi hướng từ Long Xuyên chạy.

đã bố trí nhanh lực chốt chặn tại các ngã tư tuyến đường vào nồi ô thành phố cần thơ
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai tên Lê Huy, chú phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã nghiện ma túy đá được khoảng 6 năm nay.
Vào tối ngày 22 tháng 2, sau khi sử dụng ma túy đá, Huy đã gọi taxi và thực hiện nhiệm vụ cướp xe taxi.
Bước đầu đối tượng khai nhận thêm do nghiện ma túy đá và mê phim hành động.
Sau khi sử dụng ma túy đá đã nảy sinh ý định cướp xe taxi để thử cảm giác mạnh.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Con nợ tiền nhưng cha mẹ lại là người phải gánh chịu hậu quả.
Vụ việc mới xảy ra tại Kon Tum khi đối tượng cho vay đã dùng dao gây thương tích đối với nạn nhân.
Khi con của người này đã vay tiền nhưng lâu không trả.
Cụ thể vào tối ngày 12 tháng 2, Công an thành phố Kon Tum nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại đường Hùng Vương, thành phố Con Tum xảy ra vụ chém người gây thương tích.
Nạn nhân là ông Long, 53 tuổi, trú tại thành phố Con Tum.
Bị một đối tượng dùng dao chém liên tục vào đầu và cánh tay.
Sau khi gây án, đối tượng đã nhanh chóng bỏ trốn.
Đến ngày 22 tháng 2, đối tượng Võ Đình Hùng đã bị công an thành phố Con Tum khởi tố.
Và bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Qua đấu tranh ban đầu, Hùng khai nhận do con của ông Long có nợ tiền Hùng nhưng không trả.
Và Hùng đã nhiều lần đến đòi nợ nhưng con ông Long không có ở nhà.
Bực tức, Hùng đã dùng dao tự chế chém ông Long nhằm uy hiếp buộc gia đình phải trả nợ.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà hai nhóm thanh niên đã đánh nhau gây thương tích.
Gây thương tật cho bị hại với tỷ lệ là 60.
Điểm đáng chú ý là những đối tượng gây ra vụ cố ý gây thương tích này.
Chủ yếu trong độ tuổi thanh thiếu niên và 5 đối tượng có liên quan.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam Bắc Giang tạm giữ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó trên đường đi chơi, nhóm của Vũ Trí Lực thì nhóm của Giáp Văn Duy nhìn mình.
Nghi bị nhìn đều nên hai nhóm thanh niên đã thách thức và xảy ra mâu thuẫn.
Đỉnh điểm khi đến khu phố Tràng 1, thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam.
Giáp Văn Duy đã bị các đối tượng của nhóm Vũ Trí Lực chém hai nhát vào lưng.
Dùng cây gậy sắt đánh vào đầu, chân tay, khiến nạn nhân bị đa chấn thương.
Hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang với tỷ lệ thương tật là 60%. Thì qua quá trình điều tra thì gặp rất nhiều khó khăn. Vụ án xảy ra thì là cách là 6-7 ngày rồi mà thông tin thì là xảy ra là vụ án xảy ra vào ban đêm, hôm đó là khoảng 2 vào 23 giờ. Thế nên là ít người qua lại mà không ai biết vụ việc. Thì qua bằng các cái biện pháp nghiệp vụ và sàng lọc đối tượng và thông tin thì đội điều tra tung hết trinh sát đi xuống địa bàn nắm tình hình, thì qua đó đã làm.
Nguyên nhân vụ việc ban đầu được xác định các đối tượng uống rượu và không kiềm chế được bản thân nên đã gây ra vụ việc đáng tiếc trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam cho biết đã tạm giữ 5 đối tượng gồm Vũ Trí Lực, Từ Văn Vĩ, Bùi Văn Lực, Nguyễn Đức Duy, Phạm Văn Bách.
Cùng sinh năm 1998, trú tại xã Huyền Sơn, huyện Lục Nam.